Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay ở các tỉnh Bắc Bộ có mưa rông rải rác, riêng vùng núi và Trung Du có nơi mưa rất to, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Hà Giang và Tuyên Quang.
Vùng hội tụ gió lên đến mực 5 m đã được thiết lập trên khu vực vùng núi Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió, ngày và đêm nay ở Bắc Bộ có mưa, có nơi mưa vừa mưa to và rải rác có rông.
Riêng vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm trong 24 giờ, có nơi hơn 150 mm trong 24 giờ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng và Bắc Cạn.
Đặc biệt, nguy cơ cao tại các huyện Tam Đường, Tân Uyên, Nậm Nhùn, Mường Tè, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu, huyện Mường Nhé, Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên, huyện Bát Xát, Simacai, Bảo Thắng, Bắc Hà, tỉnh Lào Cai, huyện Mèo Vạc, Xín Mần, Đồng Văn, Yên Minh, Quản Bạ, tỉnh Hà Giang và huyện Na Hàng, Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.